Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Ban Chấp hành Trung ương ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao và trân trọng cảm ơn những nỗ lực.
Đóng góp to lớn, những nghĩa cử cao đẹp của đồng bào, đồng chí, chiến sĩ và cộng đồng các doanh nghiệp cả nước.
Cảm ơn sự ủng hộ giúp đỡ có hiệu quả của đồng bào ta ở nước ngoài và bạn bè quốc tế.
Trong phòng chống đại dịch COVID-19 thời gian qua, đồng thời cũng chia sẻ sâu sắc những tổn thất.
Mất mát về người và của mà nhân dân ta đã phải gánh chịu.
Công, tôn vinh những đồng bào, cán bộ chiến sĩ các lực lượng nơi tuyến đầu chống dịch, nhất là ngành y tế, các lực lượng vũ trang và cán bộ cơ sở.
Đã dũng cảm hy sinh quên mình vì sinh mệnh, sức khỏe và cuộc sống yên bình của nhân dân.
Nhận định và dự báo tăng trưởng kinh tế sẽ không đạt được so với mục tiêu đề ra do ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, trong những tháng cuối năm 2021.
Cần khẩn trương xây dựng và tổ chức thực hiện các phương án, kịch bản cụ thể, sát hợp hơn với thực tế tình hình hiện nay.
Và có tính khả thi cao để tiếp tục tập trung ưu tiên phòng chống dịch bệnh và khắc phục có hiệu quả ảnh hưởng của dịch bệnh.
Tuyệt đối bình tĩnh, tỉnh táo, không được lơ là, chủ quan nóng vội, phấn đấu kiểm soát về cơ bản được dịch bệnh.
Trên phạm vi toàn quốc trong thời gian sớm nhất có thể để khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Tăng cường lãnh đạo chỉ đạo, điều hành thực hiện các giải pháp phát triển kinh tế xã hội.
Tập trung ưu tiên, bổ sung, hoàn thiện thể chế, tháo gỡ khó khăn.
Xử lý có hiệu quả các vấn đề tồn đọng, các nút thắt và các điểm nghẽn cho đầu tư phát triển sản xuất.
Kinh doanh, cơ cấu lại một số ngành, lĩnh vực quan trọng và doanh nghiệp đang bị tác động trực tiếp bởi dịch Covid-19.
Như thương mại, dịch vụ, hàng không, du lịch, v v.
Để thích ứng với trạng thái bình thường mới, tạo nền tảng cho giai đoạn phục hồi lĩnh ngành lĩnh vực.
và sản xuất kinh doanh từ năm 2022 trở đi.
Có giải pháp bảo vệ các doanh nghiệp trong các lĩnh vực chủ đạo của nền kinh tế.
Cũng như tránh sự đổ vỡ của các tập đoàn kinh tế lớn, cả nhà nước và tư nhân, có thể dẫn đến sự đổ vỡ dây chuyền trong nền kinh tế.
Không để nền kinh tế bị lỡ nhịp trong xu hướng phục hồi kinh tế thế giới.
Cũng như quá trình tái cấu trúc chuỗi sản xuất và cung ứng toàn cầu.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng, Ban Chấp hành Trung ương nhận định trong điều kiện mới.
Đứng trước yêu cầu của sự nghiệp cách mạng trong giai đoạn mới, với quy mô, tầm vóc lớn lao, có nhiều khó khăn thách thức mới.
Đại hội 13 của Đảng đã đề ra yêu cầu nhiệm vụ xây dựng chỉnh đốn Đảng với 10 giải pháp cơ bản, đồng bộ.
Trong đó nhấn mạnh phải tiếp tục đẩy mạnh thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 với trọng tâm là ngăn chặn, đẩy lùi.
Kiên quyết đấu tranh, xử lý nghiêm minh sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những hành vi tham nhũng tiêu cực và những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Cái mới của lần này là Trung ương đã mở rộng phạm vi không chỉ trong xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Mà còn bao gồm cả trong xây dựng hệ thống chính trị đúng theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Cùng với ngăn chặn đẩy lùi thì phải chủ động phòng ngừa, kiên quyết đấu tranh.
Xử lý nghiêm sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống và những hành vi tham nhũng tiêu cực.
Đồng thời bổ sung làm rõ hệ thống những biểu hiện của sự suy thoái về tư tưởng chính trị và đạo đức.
Lối sống tự diễn biến, tự chuyển hóa tiêu cực, sát hợp với tình hình mới.
Trung ương thống nhất cao phải tiến hành đồng bộ và quyết liệt hơn nữa nhiều công việc cụ thể.
Thiết thực, tập trung vào bốn nhóm nhiệm vụ giải pháp mà Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 đã đề ra.
Đồng thời bổ sung nhấn mạnh thêm hai nhóm nhiệm vụ giải pháp về xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp và xử lý nghiêm sai phạm.
Để thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, kết luận của Hội nghị Trung ương lần này.
Tổng Bí thư lưu ý mỗi đồng chí ủy viên Trung ương có nhận thức phải chín, tư tưởng phải thông.
Quyết tâm phải lớn và phương pháp phải đúng, góp phần làm chuyển biến tình hình thật sự, có kết quả rõ ràng, cụ thể.
Phát huy tốt hơn nữa vai trò trách nhiệm cá nhân cùng với cấp ủy, chính quyền lãnh đạo.
Chỉ đạo tổ chức thực hiện thật tốt nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và các nghị quyết, kết luận của Trung ương.
Thưa quý vị, Hội nghị Trung ương lần thứ tư khóa 13 diễn ra từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 10 tại Hà Nội.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 tuy đã được kiềm chế, song còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Là đơn vị thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh an toàn Hội nghị Trung ương lần thứ tư khóa 13.
Lực lượng cảnh vệ đã chủ động xây dựng kế hoạch, phương án bảo vệ.
Đồng thời triển khai nhiều biện pháp kỹ thuật hiện đại nhằm đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho đối tượng cảnh vệ.
Và các đại biểu dự hội nghị cũng như các địa điểm khu vực trong hơn 3 ngày diễn ra hội nghị.
Trước những yêu cầu về công tác bảo vệ tuyệt đối an toàn hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước và các đại biểu dự hội nghị Trung ương 4 khóa 13. Ngay khi có kế hoạch tổ chức hội nghị.
Lực lượng cảnh vệ đã chủ động phối hợp với các đơn vị liên quan xây dựng kế hoạch, phương án bảo vệ.
Trong đó tiến hành khảo sát địa điểm tổ chức, nơi ăn nghỉ của đại biểu và phân công nhiệm vụ cụ thể.
Đến từng đơn vị, từng cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ.
Cùng với thực hiện các biện pháp nghiệp vụ bảo vệ, đây là lần đầu tiên Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đưa vào ứng dụng.
Trong công tác cảnh vệ với nhiều trang thiết bị kỹ thuật tiên tiến hiện đại.
Ngay từ khi Bộ Tư lệnh Cảnh vệ nhận được kế hoạch của Bộ Công an giao nhiệm vụ.
Thì đơn vị đã phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức khảo sát, xây dựng phương án.
Triển khai đồng bộ các biện pháp công tác nghiệp vụ bảo vệ để đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ họp.
Đặc biệt là Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ tối ưu nhất, đảm bảo kiểm soát chặt chẽ.
An ninh an toàn từ trên không cho đến mặt đất và lòng đất nhằm ngăn chặn kịp thời.
Cái tình huống xấu có thể xảy ra đối với kỳ họp.
Tại Văn phòng Trung ương Đảng, nơi diễn ra Hội nghị Trung ương 4 khóa 13.
Công tác bố trí lực lượng, phương tiện, thực hiện các biện pháp nghiệp vụ được Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tăng cường.
Nhằm kiểm soát chặt chẽ tình hình người, phương tiện ra vào khu vực bảo vệ.
Đặc biệt, tại khu vực trung tâm, các tầng nấc, vòng an ninh được triển khai.
Quán triệt phương châm chủ động phát hiện từ sớm, phòng ngừa ngăn chặn từ xa.
Những tình huống phức tạp có thể xảy ra trong thời gian diễn ra hội nghị.
Hội nghị cũng diễn ra trong bối cảnh tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Vì vậy, nhiều giải pháp phòng chống dịch bệnh đã được Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Chủ động phối hợp với các đơn vị triển khai như bảo đảm 100% đại biểu.
Phóng viên báo chí tham dự đã test covid mười chín. Cán bộ chiến sĩ tham gia nhiệm vụ.
Đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Trong quá trình làm nhiệm vụ phải bảo đảm các yêu cầu phòng chống dịch theo quy định. Trước khi mà thực hiện nhiệm vụ thì cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ là phải chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Như là 5K, cộng vaccine và thường xuyên test Covid để đảm bảo cho công tác phòng chống dịch.
Và nhất là các trang thiết bị phục vụ hội nghị cũng được lau chùi và khử khuẩn.
Để đảm bảo an toàn cho hội nghị.
Hội nghị Trung ương 4 khóa 13 đã thành công tốt đẹp.
Sự chủ động trong các phương án bảo vệ, tinh thần nghiêm túc, trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ.
Làm nhiệm vụ và triển khai nhiều trang thiết bị cảnh vệ hiện đại phục vụ công tác bảo vệ.
đã giúp đỡ các trang thiết bị
Lực lượng cảnh vệ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, được vinh dự là một trong những lực lượng.
Đã có những đóng góp bảo đảm an toàn tuyệt đối trong suốt thời gian diễn ra Hội nghị Trung ương 4 khóa 13.
Ngày hôm nay, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hưng Yên và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các huyện thị xã.
Phối hợp với Hội đồng Nhân dân các huyện, thành phố, thị xã tổ chức hội nghị tiếp xúc.
Giữa đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên với cử tri.
Trước kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15. Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Từ điểm cầu chính tại thành ủy Hưng Yên đến điểm cầu các huyện thị xã.
Dự hội nghị có các đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Đỗ Tiến Sĩ, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Đài Tiếng nói Việt Nam.
Cùng các đồng chí trong đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên khóa.
Tại hội nghị, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh đã báo cáo một số kết quả nổi bật.
Tại kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15 cùng các hoạt động của đoàn tại kỳ họp này.
Kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 dự kiến khai mạc vào ngày 20 tháng 10 năm 2021.
Và bế mạc vào ngày 13 tháng 11 năm 2021.
Kỳ họp tiến hành theo hai đợt bằng các hình thức họp trực tuyến và họp tập trung.
Tùy theo tình hình dịch covid mười chín.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đã trân trọng cảm ơn sự tin tưởng, tín nhiệm.
Trao gửi niềm tin của cử tri dành cho các đồng chí trong đoàn.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, đánh giá cao nỗ lực và thành tích mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Đã đạt được từ đầu năm đến nay, với nhiều chỉ số kinh tế xã hội đạt và vượt chỉ tiêu đề ra.
An ninh trật tự được giữ vững.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng trân trọng cảm ơn và tiếp thu những kiến nghị.
Ý kiến đóng góp của các cử tri tại hội nghị, đồng thời giải đáp một số vấn đề.
Và đề nghị cấp ủy chính quyền các địa phương trong tỉnh xem xét giải quyết để bà con yên tâm.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định sẽ cùng với các đồng chí trong đoàn phản ánh nguyện vọng của cử tri.
Và của địa phương đến chính phủ, quốc hội và các bộ ngành liên quan.
Qua đó góp phần thực hiện các mục tiêu mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân trong tỉnh đã đề ra.
Các thành viên trong đoàn sẽ nỗ lực hoàn thành toàn bộ các nội dung của kỳ họp thứ hai.
Với chất lượng cao nhất, vừa đảm bảo việc tham gia kỳ họp theo quy định của pháp luật.
Vừa hoàn thành nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và phòng chống dịch covid mười chín.
Nhằm hỗ trợ tỉnh Hưng Yên làm tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh đã trao tặng cho ngành y tế và các địa phương trong tỉnh.
Một triệu khẩu trang y tế, 200.000 bộ kit test nhanh covid mười chín, 800.000 liều vaccine ngừa covid mười chín.
Năm máy thở và số tiền 200 triệu đồng.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã tổ chức phiên họp toàn thể.
Lần thứ hai để thẩm tra thảo luận về một số nội dung thuộc lĩnh vực Ủy ban phụ trách.
Thượng tướng Trần Quang Phương, Phó Chủ tịch Quốc hội dự và chỉ đạo phiên họp.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh chủ trì phiên họp.
Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã trình bày báo cáo tại phiên họp.
Tại phiên họp này, Ủy ban Quốc phòng và An ninh sẽ tiến hành thẩm tra chính thức dự án luật cảnh sát cơ động.
Thẩm tra các báo cáo của Chính phủ về kết quả thực hiện nhiệm vụ quốc phòng, an ninh.
Ngân sách quốc phòng an ninh năm 2021, phương hướng nhiệm vụ quốc phòng an ninh.
Ngân sách quốc phòng an ninh năm 2022, kết quả thực hiện nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông năm 2021.
Phương hướng nhiệm vụ năm 2022. Kết quả thực hiện nghị quyết số 99 2019 QH.
Về tiếp tục hoàn thiện, nâng cao hiệu lực hiệu quả thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Ngay sau phiên khai mạc, thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, trình bày báo cáo tóm tắt về một số kết quả.
Trong công tác thực hiện các nhiệm vụ ngân sách quốc phòng an ninh năm 2021.
Phương hướng nhiệm vụ ngân sách quốc phòng an ninh năm 2022.
Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Với công tác bảo đảm an ninh trật tự, Bộ Công an đã nắm chắc, phân tích, dự báo tình hình.
Kịp thời tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước hoạch định chủ trương chính sách trên các lĩnh vực chính trị.
Kinh tế xã hội, đối ngoại và bảo đảm lợi ích an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Chủ động xây dựng phương án và triển khai các biện pháp công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động và số cơ hội chính trị chống đối trong nước.
Thảo luận tại phiên họp, nhiều ý kiến tán thành với các báo cáo của chính phủ.
Khẳng định Chính phủ, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an đã chỉ đạo quyết liệt và có nhiều giải pháp hiệu quả.
Tình hình chính trị xã hội ổn định, quốc phòng an ninh được tăng cường, tiềm lực, vị thế đất nước tiếp tục được nâng cao.
Lực lượng quân đội và công an đã xung kích, chung sức đồng lòng, tích cực phối hợp với cấp ủy.
Chính quyền địa phương thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, hỗ trợ nhân dân vượt qua khó khăn của đại dịch.
Làm ngời sáng hình ảnh bộ đội Cụ Hồ, hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Thực hiện chủ trương của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Và ngày hôm nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức lễ xuất quân tăng cường cán bộ về công tác tại Công an xã biên giới.
Theo kế hoạch 314 của Bộ Công an về việc điều động cán bộ đang công tác tại các đơn vị trực thuộc bộ.
Về công tác tại các xã biên giới trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Các đồng chí xung phong và được lựa chọn đều là những cán bộ được đào tạo bài bản, có trình độ nghiệp vụ tốt.
Chưa qua công tác thực tiễn tại cơ sở nên việc điều động về công an xã biên giới là cơ hội để các đồng chí học hỏi.
Rèn luyện trong thực tiễn công tác, vận dụng những lý luận được đào tạo vào trong thực tiễn công tác chiến đấu của lực lượng công an.
Các đồng chí được tăng cường lần này đều có tinh thần quyết tâm, dù bất kỳ hoàn cảnh khó khăn nào.
Cũng luôn giữ vững bản lĩnh chính trị vững vàng, giữ vững hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Đặc biệt là hình ảnh người cán bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân, cố gắng hoàn thành mọi nhiệm vụ mà Đảng ủy, lãnh đạo cục đã tin tưởng giao phó.
Lực lượng công an dầm mưa nhằm hỗ trợ đảm bảo an toàn cho người dân về quê tránh dịch.
Giải Nobel Văn học năm 2021 thuộc về nhà văn người Tanzania.
Để tiếp tục thực hiện các giải pháp kiểm soát dịch bệnh, đồng thời đảm bảo để người dân có nhu cầu cần thiết.
Chính thức và chính đáng được đưa đón về quê an toàn chu đáo. Vào chiều ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện số 1314.
Gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ yêu cầu.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại công điện số 1625 ngày 30 tháng 9 năm 2021, công điện số 122 DK ngày 1 tháng 10 năm 2021 của Văn phòng Chính phủ.
Việc phối hợp đưa đón người dân phải được thực hiện nhanh, nhịp nhàng hơn, không để ùn ứ tại các điểm kiểm soát cửa ngõ.
Các địa phương tình hình dịch còn chưa được kiểm soát hoàn toàn nhưng đã dừng chỉ thị 16.
Tiếp tục tích cực vận động, thuyết phục người dân yên tâm ở lại, gắn với hỗ trợ an sinh và thực hiện khôi phục sản xuất kinh doanh an toàn.
Đối với những người vẫn muốn về quê, cần chủ động lập danh sách, thông báo cho địa phương nơi đến và tổ chức đưa đón đến tận nơi đến.
Đối với những người dân đã ra tới các chốt kiểm soát cửa ngõ của tỉnh, thành phố để về quê.
Phải thực hiện ngay việc phân nhóm, thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn dịch tễ.
Liên hệ với tỉnh, thành phố nơi đến và tổ chức đưa người dân đi.
Bố trí phương tiện vận chuyển an toàn đối với những người không có phương tiện hoặc người già, phụ nữ có thai, trẻ em có nhu cầu.
Các tỉnh thành phố.
Dọc đường đi có trách nhiệm phối hợp đảm bảo giao thông thông suốt và có sự hỗ trợ nếu cần thiết.
Tỉnh, thành phố nơi đến có trách nhiệm đón nhận bàn giao và thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn phòng dịch theo quy định.
Các tỉnh, thành phố nếu phát hiện có người dân tự phát từ vùng dịch về quê, đang đi qua địa phương mình.
Cần chủ động hỗ trợ cần thiết, thông báo cho tỉnh, thành phố nơi đến và tổ chức đưa người dân di chuyển an toàn, không để lây lan dịch bệnh.
Bố trí phương tiện chuyên trở thuận lợi nếu người dân không có phương tiện phù hợp.
Bộ Y tế phân bổ ngay vaccine sau khi tiếp nhận.
Ưu tiên sớm hơn cho các tỉnh có nhiều người dân từ vùng dịch về, hỗ trợ phương tiện sinh phẩm xét nghiệm.
Hỗ trợ thuốc để các địa phương có người dân trở về xét nghiệm kịp thời, sẵn sàng điều trị khi có ca mắc COVID-19 mới.
Căn cứ yêu cầu các địa phương, Bộ Y tế, Bộ Quốc phòng tăng cường hỗ trợ nhân lực đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Áp thấp nhiệt đới đang gây mưa lớn trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Trong khi đó, hàng ngàn người dân từ các tỉnh phía Nam vẫn đội mưa về quê tại các tỉnh miền Trung, miền Bắc để tránh dịch.
Để phần nào vơi bớt khó khăn cho người dân, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Nam cùng chính quyền.
Các lực lượng chức năng đã dầm mưa và nỗ lực hết mình hỗ trợ người dân sớm về quê an toàn.
Trên tuyến đường Hồ Chí Minh qua địa phận tỉnh Quảng Nam, khu vực đèo Lò Xo, giáp giới tỉnh Kon Tum.
Dưới cơn mưa nặng hạt do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, hàng ngàn người dân vẫn đội mưa.
Un un di chuyển bằng xe máy về quê.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, ngoài việc dẫn đường, cán bộ chiến sĩ công an phải dùng loa.
Hướng dẫn người dân chú ý di chuyển qua đoạn đường đèo dốc nguy hiểm.
Từ đầu tháng 10 đến nay, đã có hơn 30.000 lượt người dân.
Từ các tỉnh thành phố phía Nam về quê tránh dịch.
Phần lớn là người dân các tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa, các tỉnh phía Bắc.
Di chuyển bằng phương tiện xe máy trên chặng đường rất dài để về quê. Đi bộ, lúc đi bộ thì cũng có người dân hỗ trợ nữa và mình đi gần một tiếng thì gần bảo hộ giúp đỡ mình thì mình đi gần 4 tiếng thì có xe đến.
Tại chốt kiểm dịch đèo Lò Xo, người dân sau khi khai báo y tế.
Được cán bộ chiến sĩ công an và các lực lượng chức năng.
Hỗ trợ xăng xe, tiếp sức lương thực, thực phẩm.
Sự hỗ trợ của lực lượng chức năng tại chốt đã phần nào làm ấm lòng những người dân trong hoàn cảnh khó khăn này.
Mỗi ngày có khoảng 5.000 người về, thì với cái lưu lượng người như thế và cái tần suất thì dẫn qua ở bên phía Kon Tum dẫn qua bên mình thì rất là đông người.
Cho nên là tần suất làm việc của cán bộ chiến sĩ đang thực hiện nhiệm vụ ở chốt là có khi là 24 giờ một ngày, 24 trên 24 giờ một ngày.
Rất vất vả trong điều kiện thời tiết là trời mưa.
Phục vụ cho cái việc là đón, bố trí và dẫn bà con về quê thì hiện nay là ở chốt đã là tham mưu cho ban chỉ đạo ở tỉnh cũng như là cấp ủy chính quyền địa phương ở đây cũng có hỗ trợ cho bà con nhiều vấn đề.
Đã vận động hỗ trợ nhiều suất ăn, rồi áo mưa, rồi nước uống, sữa và tiền mặt cho những cái trường hợp là hết sức khó khăn.
Cũng như là kết nối với các hội thiện nguyện, đưa những cái gia đình mà cực kỳ khó khăn mà họ đi bộ về quê.
Có trẻ sơ sinh dưới 1 tháng tuổi thì sẽ.
Để chở họ về tới nhà.
Sự hỗ trợ của cán bộ chiến sĩ công an và những chuyến xe dẫn đường đảm bảo an toàn cho người dân trong đêm tối.
Trong mưa gió trên cung đường rừng núi sẽ mãi là hình ảnh đẹp đầy ắp tình quân dân trong khó khăn, dịch bệnh, thiên tai.
Bản tin dịch COVID-19 ngày 7 tháng 10 của Bộ Y tế cho biết tính từ 17 h ngày 6 tháng 10 đến 17 h ngày hôm nay trên hệ thống.
quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận bốn một trăm năm mươi ca bệnh covid mười chín
150 ca nhiễm mới, trong đó 3 ca nhập cảnh và 4.147 ca ghi nhận trong nước, giảm 209 ca so với ngày trước đó tại 43 tỉnh, thành phố.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là thành phố Hồ Chí Minh giảm 230 ca, Trà Vinh giảm 31 ca và Bình Thuận giảm 28 ca.
Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 1.402 ca, nâng tổng số ca được điều trị khỏi là.

trong ngày sáu tháng mười có một tám mươi sáu sáu trăm ba mươi tám liều vaccine covid mười chín được tiêm như vậy tổng số liều vaccine đã được tiêm là bốn mươi chín hai trăm năm mươi bốn chín trăm hai mươi năm liều
Chuyển sang một thông tin khác, các thông tin được dư luận quan tâm về tình hình Biển Đông, việc triển khai hộ chiếu vaccine, thuốc điều trị COVID-19, bảo hộ công dân hay hội nghị cấp cao ASEAN đã được người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cập nhật tại buổi họp báo thường kỳ.

Liên quan tới việc triển khai hộ chiếu vaccine và kế hoạch tiếp nhận trở lại khách du lịch của Việt Nam, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nêu rõ.
Chính phủ đã đồng ý với bộ tiêu chí công nhận và sử dụng hộ chiếu vaccine của các nước tại Việt Nam do Bộ Ngoại giao đề xuất.
Một trong những nội dung quan trọng của bộ tiêu chí nói trên là về loại vaccine.
Theo đó thì Việt Nam chấp nhận các loại vaccine được Tổ chức Y tế Thế giới.
Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Hoa Kỳ hoặc Cơ quan Quản lý Dược phẩm châu Âu.
Hoặc Bộ Y tế Việt Nam cấp phép sử dụng trong trường hợp khẩn cấp.
Bên cạnh đó, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Việt Nam thì cũng đang phối hợp với các cơ quan.
Liên quan nghiên cứu xây dựng kế hoạch thí điểm đón khách du lịch đã được tiêm chủng.
Tới Việt Nam, trước mắt là sớm triển khai thí điểm ở Phú Quốc trong thời gian tới.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã thông báo.
Về hoạt động của lãnh đạo Đảng và nhà nước ta trong thời gian tới và hội nghị cấp cao ASEAN.
Cùng các hội nghị cấp cao liên quan dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 10.